Những ngày qua, nhiều người dùng mạng xã hội lan truyền về việc bị mất thông tin tài khoản ngân hàng.
Điện thoại bị điều khiển từ xa khi nhận được cuộc gọi từ số lạ hỏi về việc tiêm phòng vaccine.
Trung tâm xử lý tin giả Việt Nam, Bộ Thông tin và Truyền thông khẳng định thông tin lan truyền trên là giả mạo.
Theo nội dung được nhiều người dùng Facebook chia sẻ, nạn nhân nhận được một cuộc gọi.
Không rõ người gọi và số gọi, hỏi thăm về việc tiêm phòng vaccine.
Người nhận cuộc gọi được chọn trả lời, nếu chưa được tiêm phòng hãy nhấn phím 1.
Nếu đã được tiêm phòng, hãy nhấn phím 2.
Kết quả sau khi nạn nhân nhấn phím 1, điện thoại bị chặn, thông tin tài khoản ngân hàng trực tuyến.
Và thanh toán chuyển khoản thường xuyên đều được chuyển.
Qua kiểm tra xác minh từ cơ quan chức năng, Trung tâm Xử lý tin giả Việt Nam, Bộ Thông tin và Truyền thông khẳng định.
Nội dung thông tin trên là giả mạo.
Nhà chức trách khuyến cáo người dân và cộng đồng mạng không chia sẻ tin giả nêu trên.
Khi có yêu cầu hỗ trợ liên quan đến dịch bệnh, người dân hãy gọi ngay cho đường dây nóng của chính quyền địa phương.
Ngành y tế, công an và lực lượng chức năng khác.
Vụ việc đang được chuyển cơ quan chức năng để xem xét xử lý theo quy định pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự đối với Ngô Trường Tồn.
Sinh năm 1983, trú tại xã Thạnh Hòa, huyện Rồng Riềng, là nhân viên kế toán trường trung học cơ sở Thạnh Hòa.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Kết quả điều tra ban đầu, vào chiều ngày 30 tháng 8 năm 2021, lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch bệnh.
Ở ấp Láng Quắm, xã Thạnh Hòa, phát hiện danh thủ điều khiển xe máy chở Tồn ngồi ở phía sau.
Có biểu hiện sử dụng rượu bia qua chốt nên yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Cả hai không xuất trình được giấy đi đường trong trường hợp cần thiết.
Vi phạm quy định giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nên lực lượng làm nhiệm vụ không cho Thủ và Tồn qua chốt.
Bực tức, Tôn dùng lời lẽ xúc phạm và thách thức đánh nhau với lực lượng trực chốt.
Nên bị công an xã Thạnh Hòa mời về trụ sở lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời công an xã yêu cầu đội cảnh sát giao thông công an huyện đến để hỗ trợ đo nồng độ cồn đối với danh thủ.
Do Thủ là người điều khiển xe máy chở Tôn.
Tại đây lực lượng công an đã giải thích về hành vi vi phạm nhưng Tồn không nghe.
Mà tiếp tục dùng lời lẽ thô tục lăng mạ người thi hành công vụ.
Rồi dùng vũ lực làm vỡ kính cửa phòng làm việc của công an xã.
Dùng tay đấm vào mặt một cán bộ cảnh sát giao thông công an huyện Rồng Riềng.
Hậu quả làm cán bộ cảnh sát bị thương ở vùng mắt, phải đến bệnh viện điều trị.
Cùng với hành vi chống người thi hành công vụ, Lưu Văn Chiến, 37 tuổi.
Chú huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn đã bị Tòa Nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 16 tháng.
Bảy, Chiến điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 29B 0625 chạy trên cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi theo hướng Bắc Nam.
Khi đến vị trí chốt chặn của lực lượng cảnh sát giao thông, Chiến dừng xe và được yêu cầu kiểm tra giấy tờ.
Do trước đó đã bị tước giấy phép lái xe và sợ bị xử phạt.
Nên Chiến đã quay về cabin, nhanh chóng lên xe ô tô bỏ chạy.
Khi bị một cán bộ cảnh sát giao thông chạy đến trước đầu xe ô tô ra hiệu lệnh.
Và yêu cầu xuống xe để hoàn tất thủ tục kiểm tra, kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Nhưng Chiến vẫn không chấp hành mà tiếp tục điều khiển xe chạy về phía trước.
Đẩy cán bộ cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng về phía trước khoảng 7 mét.
Sau đó lực lượng cảnh sát giao thông sử dụng xe tuần tra truy đuổi, bắt giữ được Chiến cùng với phương tiện.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lưu Văn Chiến mức án 2 năm 6 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Thực hiện quyết định của Chủ tịch UBND tỉnh.
Về thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, Công an huyện Mộ Đức và Tư Nghĩa tiếp tục triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Chủ động khép kín địa bàn, kịp thời ngăn chặn nhiều tài xế xe ngoại tỉnh.
Dừng đỗ trên địa bàn tỉnh, vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Đây là một trong số các tổ công tác đặc biệt do Công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi thành lập.
Tổ công tác có nhiệm vụ tuần tra khép kín địa bàn, kiểm soát chặt chẽ tình trạng xe tải ngoài tỉnh.
Bất chấp quy định về phòng chống dịch COVID-19, dừng đỗ để mua cơm dọc tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Đức Lân.
Riêng đêm 29 tháng 8, tổ công tác đã kịp thời ngăn chặn 3 trường hợp là xe tải ngoại tỉnh vừa dừng đỗ trên địa bàn.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, lực lượng công an các địa phương có quốc lộ 1 đi qua đã đồng loạt ra quân nhắc nhở.
Và xử lý nghiêm các trường hợp xe tải đường dài dừng đỗ không đúng quy định, tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện Mộ Đức thì lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với các lực lượng khác và công an các xã thị trấn tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên địa bàn và tuần tra khép kín địa bàn trên địa bàn huyện để mà thực hiện vận động cái quần chúng nhân dân chấp hành nghiêm túc.
Việc chủ động khép kín địa bàn, kịp thời ngăn chặn nhiều tài xế xe ngoại tỉnh dừng đỗ trên địa bàn của lực lượng công an.
Đã và đang từng bước cùng chính quyền và người dân đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 ra khỏi cộng đồng.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Mang theo dao nhọn để giải quyết mâu thuẫn, Chữ Quang Minh, Chữ Văn Thông, Nguyễn Văn Vĩnh Trường.
Cùng chú thành phố Tam Kỳ và Nguyễn Thanh Hải chú huyện Phú Ninh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tối ngày 26 tháng 8 năm 2021 tại phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ.
Xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ giữa anh Trần Quốc Bảo với chị Thái Nữ Đào Vi cùng chú phường An Sơn.
Dẫn đến chồng chị Vi là Chữ Quang Mẫn mang theo dao nhọn cùng anh rể là Thái Trương.
Đến nhà Bảo giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả, Bảo bị Mẫn dùng dao đâm xuyên thủng lòng bàn tay.
Còn Mẫn và.
Trương thì bị gia đình Bảo đánh bị thương vào đầu.
Tiếp đó, Chữ Quang Minh và Chữ Văn Thông là anh và cha của Mẫn cầm theo mã tấu đến trước nhà Bảo.
Nhưng được công an phường An Sơn có mặt kịp thời ngăn chặn vụ việc và yêu cầu đưa người bị thương đi cấp cứu.
Tại bệnh viện, Chữ Quang Minh, Nguyễn Thanh Hải cùng đồng bọn dùng mã tấu xông vào chém nhóm của Bảo.
Bảo cùng Trần Quốc Đạt, Ngô Trường Thông, Nguyễn Văn Vĩnh Trường, Nguyễn Hoài Thương.
Lấy bình xịt hơi cay, gậy ba chắc và ghế nhựa để trước cửa phòng cấp cứu đánh lại. Khi.
Hai nhóm đuổi đánh đến khu vực nhà giữ xe trước cổng bệnh viện thì lực lượng công an thành phố Tam Kỳ kịp thời đến ngăn chặn bắt giữ.
Hiện Trần Quốc Bảo, Trần Quốc Đạt, Thái Trương, Chữ Văn Mẫn, Nguyễn Hoài Thương bị thương tích đang điều trị tại bệnh viện.
Cơ quan công an sẽ tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng với hành vi gây dối trật tự công cộng, năm đối tượng tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Đã bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Võ Tuấn Anh, Nguyễn Duy Khánh, Phạm Minh Thắng, Nguyễn Lưu Quang Minh và Nguyễn Văn Vũ.
Cùng chú huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Trước đó vào khoảng giờ 30 phút ngày năm tháng 5, Công an huyện Châu Thành nhận được tin báo.
Một nhóm thanh niên sử dụng xe phân khối lớn tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép, gây mất an ninh trật tự trên đường Hùng Vương.
Đoạn thuộc ấp thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành nên đã tổ chức vây bắt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận quen biết nhau từ trước và thường độ xe để đua.
Hiện công an huyện Châu Thành đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý một số đối tượng liên quan.

Xe lạng lách đánh võng gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông cũng xảy ra trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Trước tình hình đó, Công an thành phố Lào Cai đã tích cực ra quân xử lý nhiều trường hợp vi phạm an toàn giao thông.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
Đây là nhóm thanh thiếu niên vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Lào Cai phát hiện xử lý do điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ quy định.
Điều đang nói, nhóm thanh niên này chạy xe khi đã uống rượu.
Nhà hàng bọn em hôm nay cho nghỉ ạ. Thì bọn em mở nhốt tiền và đi ăn uống với nhau ạ. Thì nên là bọn em ăn uống xong thì về hơi muộn ạ.
Trước khi tham gia giao thông thì em có uống một hai chén rượu.
Một buổi tuần tra của cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông công an thành phố Lào Cai.
Nhiều trường hợp vi phạm an toàn giao thông đã được lực lượng công an kịp thời ngăn chặn và xử lý.
Trong đó các trường hợp vi phạm mức độ nghiêm trọng phần lớn đều độ tuổi thanh thiếu niên.
Đối tượng tham gia đua xe lạng lách đánh võng là tính chất rất nguy hiểm.
Có thể gây tai nạn giao thông cho xã hội và người tham gia giao thông.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ của công an thành phố, chúng tôi đã tổ chức chốt chặn, vây bắt.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ khác, chúng tôi đã tổ chức vây bắt thành công.
Hai nhóm đối tượng tổ chức đua xe lạng lách đánh võng.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Công an thành phố Lào Cai đã tổ chức nhiều đợt ra quân xử lý hơn 300 trường hợp.
Ở độ tuổi thanh thiếu niên vi phạm giao thông, xử phạt trên 500 triệu đồng.
Đặc biệt, nhóm 10 thanh niên tổ chức đua xe trái phép gây ra các vụ tai nạn nghiêm trọng trên địa bàn.
Cũng nhanh chóng được phát hiện và ngăn chặn.
Trong thời gian tới chúng tôi sẽ tham mưu cho lãnh đạo công an thành phố.
Là tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các trường hợp mà lạng lách, đua xe, đánh võng.
Trên các tuyến đường giao thông và tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục.
Nhằm nâng cao ý thức cho những người tham gia giao thông chấp hành tốt.
Để đảm bảo về cái tính mạng tài sản cho người tham gia giao thông.
Trước thực trạng trên, cần có sự đồng thuận giữa gia đình, nhà trường và xã hội.
Cũng như sự cương quyết trong xử lý của lực lượng chức năng.
Đặc biệt, cần có các biện pháp giáo dục ý thức chấp hành pháp luật một cách tự giác trong giới trẻ.
Có như vậy tai nạn giao thông mới giảm.
Góp phần mang lại bình yên cho mọi người khi tham gia giao thông.